Việc Cục Hàng không Liên bang Mỹ chính thức cấp chứng chỉ phê chuẩn năng lực giám sát an toàn hàng không mức 1.
Sẽ giúp các hãng hàng không của Việt Nam có thể mở đường bay thẳng tới Mỹ.
Vậy Vietnam Airlines, hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã và đang chuẩn bị những gì cho đường bay thẳng tới Mỹ?
Cơ hội và thách thức gì mà hãng sẽ phải vượt qua?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Dương Chí Thành.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Hàng không Việt Nam xung quanh sự kiện này.
Xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Thưa ông, việc Mỹ chính thức.
Cấp cho hàng không Việt Nam chứng chỉ Cat 1.
Điều này sẽ tạo ra những cơ hội gì cho các hãng hàng không Việt Nam nói chung và Vietnam Airlines nói riêng?
Cái việc là mở đường bay thẳng.
Thì đây là cái cơ hội của tất cả các hãng hàng không của Việt Nam và Mỹ.
Thế thì hãng hàng không quốc gia Việt Nam cũng đã chuẩn bị những cái.
Và coi cái nhiệm vụ của hãng không quốc gia thì là rất quan trọng.
Trong cái việc là tạo cái cầu nối thuận lợi nhất.

Thúc đẩy quan hệ Việt Mỹ.
Khi mà có đường bay thẳng ấy thì nó có như là mình ở trong ngõ ấy mà ra ngoài đường lớn ấy.
Thì nó rất là thuận tiện và nó tạo điều kiện.
Đi trước mở đường mà.
Thì làm cho khách, du khách du lịch rồi đi lại là người ta tăng lên.
Kinh nghiệm cho thấy là nếu có đường bay thẳng thì khách phải tăng gấp rưỡi.
Thế thì nó sẽ tạo điều kiện phát triển du lịch rồi giao lưu.
Và đương nhiên cái quan hệ giữa.
Các quốc gia trên cái đường bay thẳng thì sẽ gần hơn nhau hơn nhiều.
Nếu bay thẳng tới Mỹ thì Vietnam Airlines sẽ phải đối mặt với những khó khăn gì?
Thưa ông? Thứ nhất là về máy bay.
Thì đến thời điểm này thì vẫn chưa có loại máy bay nào có thể là bay thẳng mà có hiệu quả.
Phải chờ đến năm 22 trở ra.
Mà đây cũng là các phương án của Airbus và Boeing thôi.
Thế còn với những cái máy bay hiện hữu rất hiện đại như là Boeing.
Thì muốn bay thì cũng phải có một điểm dừng kỹ thuật để lấy dầu.
Thì có thể là ở Nhật hoặc là ở Đài Loan, Trung Quốc hoặc Hàn Quốc.
Thế nhưng mà tất cả những cái phương án này thì chúng tôi đã làm việc về mặt kỹ thuật.
Cũng như thương mại rất nhiều với các hãng sản xuất máy bay.
Airbus và Boeing, thế nhưng mà cái.
Cái tính hiệu quả thì vẫn phải còn rất là nhiều cố gắng.
Hình ảnh đầu tiên của một đất nước trong mắt bạn bè quốc tế chính là hình ảnh của một sân bay.
Vậy thì Vietnam Airlines đã, đang và sẽ tiếp tục làm gì để góp phần tạo ra hình ảnh đẹp cho đất nước, thưa ông?
Vietnam Airlines mà phát triển thì sẽ tiếp tục hướng vào là chất lượng dịch vụ cao.
Thế rồi là bay đúng giờ và cũng là một cái phần ấy, cái trách nhiệm của hãng hàng không quốc gia.
Thì xây dựng cái hình ảnh Việt Nam.
Và Vietnam Airlines với.
Tiếp viên áo dài thì luôn luôn coi mình là cái vị đại sứ thương hiệu.
Và đại sứ của thương hiệu quốc gia.
Hành khách mà bất cứ đâu mà bước lên máy bay Việt Nam.
Với cái cờ đỏ sao vàng.
Thì đấy là cái điểm đến đầu tiên.
Và chúng tôi cho rằng là mình cũng đã làm tốt trong cái việc là đưa cái hình ảnh.
Rất là đặc trưng của Việt Nam.
Rồi cái văn hóa.
Thông qua các sản phẩm dịch vụ.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.